Một vụ chống người thi hành công vụ vừa xảy ra tại An Giang, cho rằng cán bộ công an chạy xe lấn làn đường.
Nhóm đối tượng đã dùng hung khí đánh cán bộ này gây thương tích nặng.
Ngày 17 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an xã Tân Châu, tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Lê Ngọc Tính, sinh năm 1992, Hồ Thanh Quý, sinh năm 1992.
Lương Tân Em sinh năm 1994 và Nguyễn Ngọc Cẩn sinh năm 1983, cùng trú tại ấp Vĩnh Tường 2, xã Châu Phong.
Thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Các bị can trên bị khởi tố liên quan đến một vụ cán bộ công an tỉnh An Giang bị đánh trọng thương.
Tại khu vực xã Châu Phong, thị xã Tân Châu.
Theo cơ quan điều tra, khoảng 20 h 30 phút.
Ngày 14 tháng 5 năm 2022, Lê Ngọc Tính điều khiển xe mô tô trên đường nông thôn hướng xã Long An, Châu Phong.
Thị xã Tân Châu, khi đến khu vực bờ kè thuộc ấp Vĩnh Lợi 2 xã Châu Phong.
Tính thấy anh Nguyễn Đăng Khoa, sinh năm 1985, cán bộ công an tỉnh An Giang điều khiển xe mô tô đi ngược chiều.
Cho rằng anh Khoa chạy xe lấn làn đường, Tính quay đầu xe lại đuổi theo và cúp đầu xe anh Khoa.
Anh Khoa sau đó điện thoại báo công an xã Châu Phong đến giải quyết vụ việc.
Cùng ngày, Tính gọi điện huy động một nhóm thanh niên chạy đến hiện trường và đánh anh Khoa.
Mặc dù anh Khoa bỏ chạy nhưng các đối tượng vẫn đuổi theo, dùng hung khí tiếp tục đánh anh Khoa bị thương nặng.
Khi lực lượng công an xã Châu Phong chạy đến hiện trường, nhóm của Tính bỏ trốn, anh Khoa được đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Ngay sau đó, Công an thị xã Tân Châu đã nhanh chóng triển khai lực lượng tập trung xác minh, điều tra và thu thập chứng cứ.
Đến ngày 16 tháng 5 năm 2022, sau khi xác định các đối tượng có liên quan thực hiện hành vi đánh anh Khoa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 đối tượng nêu trên.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu tiếp tục điều tra làm rõ.
Đồng thời xử lý nghiêm các đối tượng liên quan còn lại theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu kêu gọi các đối tượng có liên quan còn lại.
Nhanh chóng đến cơ quan điều tra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Mọi hành vi bao che, xúi dục, khai báo gian dối sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.